Tại thành phố Cần Thơ, hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Dưới sự điều hành của Thủ tướng Chính phủ diễn ra thành công tốt đẹp.
Theo đó, ban tổ chức hội nghị đã tổ chức cho đoàn công tác báo chí trung ương và địa phương đi khảo sát thực tế.
Để nắm rõ hơn vấn đề ứng phó thích ứng với biến đổi khí hậu tại phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Trong chuyến khảo sát thực tế của đoàn báo chí sau hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, đoàn công tác đã làm việc với Ủy ban nhân dân quận.
Tại đây, đoàn nghe địa phương báo cáo sơ qua về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Theo đó, đoàn cũng đã chia sẻ mục đích và chia sẻ những kỳ vọng dành cho địa phương.
Nhằm cũng tạo điều kiện để cho các phóng viên báo chí tham gia hội nghị có điều kiện tiếp cận.
Những cái thông tin có thêm các cái tư liệu về cái tình trạng về cái ảnh hưởng của biến đổi khí hậu cũng như sự thích nghi.
Đặc biệt là cái sự thích nghi của đồng bào, của người dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đối với biến đổi khí hậu.
Và cái nỗ lực của chính quyền các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long trong việc là hỗ trợ người dân thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bộ Tài nguyên Môi trường có tổ chức một chuyến đi thực tế.
Cho các phóng viên tham dự hội nghị. Cụ thể là chúng tôi đã phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lựa chọn cái địa điểm là cồn Tân Lộc thuộc quận Thốt Nốt của thành phố Cần Thơ.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ nằm phía tây bắc thành phố Cần Thơ, có vai trò là đô thị cửa ngõ.
Giao lưu kinh tế, văn hóa của thành phố, hướng về vùng tứ giác Long Xuyên.
Theo trục phát triển kinh tế đô thị ven sông Hậu và được xác định là một quận nội thành.
Với chức năng phát triển đồng bộ và bền vững về đô thị, công nghiệp, dịch vụ.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thành phố.
Đặc biệt gần đây với các vấn đề biến đổi khí hậu như sạt lở, khai thác cát, chuyển đổi trong chăn nuôi.
Đang được địa phương quan tâm, qua đó đã có những hướng đi thích ứng phù hợp.
Và trong cái thích ứng với biến đổi khí hậu đó thì quận cũng đã từng bước, tức là hướng dẫn các cái người dân nuôi thủy sản đó là nâng cấp cái cơ sở hạ tầng cũng như thay đổi cái trang thiết bị cũng như sử dụng cái nguồn nước sạch.

Với điều kiện sẵn có về sông nước nên thời gian qua, quận Thốt Nốt cũng đang tập trung xây dựng và hoàn thiện về hạ tầng, cơ sở.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi để các nhà vườn áp dụng kỹ thuật trồng trọt, chăn nuôi theo hướng công nghệ cao.
Nhằm tạo những sản phẩm đặc trưng, độc đáo để thu hút du khách.